Chỉ trong 6 giờ đồng hồ gây án, gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản, Trần Thế Anh và Nguyễn Trung Hiếu cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cả hai đối tượng đều nghiện ma túy và chỉ mới quen biết nhau khi đi mua ma túy để sử dụng.
Đến tối ngày 18 tháng 11, hai đối tượng rủ nhau đi trộm cắp tài sản và chỉ trong đêm đó đã gây ra 4 vụ ở nhiều phường khác nhau.
Dạng sáng ngày 19 tháng 11, trong lúc tuần tra, công an phường Tân An đã phát hiện và bắt giữ được hai đối tượng.
Ngoài 4 vụ việc trên, trước đó hai đối tượng này còn độc lập gây ra nhiều vụ trộm cắp khác.
riêng trần thế anh từng có một tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản